Chục ngày qua, tỉnh Kiên Giang có trên 35.000 người dân về quê từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Đông Nam Bộ do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19.
Công an tỉnh Kiên Giang đã chủ công là lực lượng thanh niên triển khai chương trình Triệu túi an sinh hỗ trợ cho đồng bào về quê bị cách ly tại gia đình, giúp họ vượt qua khó khăn trong cuộc sống.
Đây là lần thứ ba Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Kiên Giang triển khai chương trình Triệu túi an sinh, trong đó tập trung trao tặng giúp đỡ cho bà con là dân tộc Khmer có hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh và những người dân từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh vừa về quê đang thực hiện cách ly y tế tại nhà.
đoàn thanh niên công an tỉnh cũng nhanh chóng tổ chức lần ba chương trình triệu túi an sinh
Lần 3 cái chương trình Triệu túi an sinh để gửi đến đồng bào dân tộc Khmer có hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh và bà con đồng bào dân tộc Khmer mà trở về từ các tỉnh từ Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh để về quê.
Qua đó thì cũng vận động người dân thực hiện nghiêm việc thực hiện cách ly y tế tại nhà, góp phần để giảm đến mức thấp nhất cái tình hình dịch bệnh ở tại địa phương.
Qua 3 lần triển khai chương trình Triệu túi an sinh, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Kiên Giang đã trao tặng gần 600 túi an sinh cho bà con.
Với tổng trị giá trên 250 triệu đồng từ nguồn vận động các tổ chức mạnh thường quân và đoàn viên thanh niên đóng góp.
Mỗi túi an sinh bao gồm 10 kg gạo, một thùng mì, nhu yếu phẩm và một túi thuốc uống thông dụng trong gia đình.
Hoạt động trao tặng cho bà con được phối hợp tổ chức chặt chẽ, đảm bảo thiết thực, an toàn, hiệu quả.
Và đảm bảo tuyệt đối các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đối với những bà con đang thực hiện cách ly y tế tại nhà, đoàn viên thanh niên công an tỉnh đến tận nhà trao quà cho bà con.
Giờ đang là lễ Sendonta, dịch bệnh không có tổ chức, nhà tôi cũng khó khăn lắm vì dịch bệnh.
Nay được nhận gói quà này, tôi mừng lắm.
Ở đây chúng tôi luôn thực hiện theo sự chỉ đạo của chính quyền địa phương, không dám rời khỏi nhà vì gia đình đang thực hiện cách ly y tế.
Nhà nước cũng có hỗ trợ gạo và một số nhu yếu phẩm cho gia đình nên chúng tôi cũng yên tâm hơn.
Rồi hôm nay nhận nữa, tôi mừng lắm.
Ngoài ra, trong các chương trình trao tặng quà, đoàn viên thanh niên lồng ghép với công tác tuyên truyền vận động người dân.
Về cách ngăn ngừa phòng chống dịch bệnh COVID-19 như rửa tay thường xuyên bằng xà phòng, không di chuyển khỏi nơi cư trú, không ra đường khi chưa thật sự cần thiết.
Và đặc biệt là tuyên truyền về thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Cùng chung tay hạn chế sự lây lan, đẩy lùi dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe cho chính mình và mọi người.
Là những thông điệp được tuyên truyền mạnh mẽ đến với người dân trong bối cảnh hiện nay.